Với 331 phiếu thuận và 91 phiếu chống thì Hạ viện Mỹ do Đảng Cộng hòa kiểm soát đã bỏ phiếu thông qua dự luật cấm bán dầu từ kho dự trữ dầu mỏ chiến lược của Mỹ cho Trung Quốc.
Dự luật nói trên được thông qua là một trong những dự luật đầu tiên do Đảng Cộng hòa giới thiệu.
Kể từ khi nắm thế đa số tại Hạ viện, văn kiện này sẽ cấm Bộ Năng lượng Mỹ bán dầu từ kho dự trữ dầu mỏ chiến lược của Mỹ cho các công ty của Trung Quốc.
Các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa cũng lưu ý rằng đây là biện pháp đầu tiên trong hàng loạt đề xuất của đảng này nhằm giải quyết vấn đề sản lượng năng lượng của Mỹ trong bối cảnh Đảng Cộng Hòa nỗ lực thúc đẩy sản lượng dầu mỏ, khí đốt tự nhiên và các nhiên liệu hóa thạch khác.
Tổng thống Biden đã quyết định xuất 180 triệu thùng dầu từ kho dự trữ dầu mỏ chiến lược của Mỹ hồi năm ngoái trong một nỗ lực ngăn chặn đà tăng giá dầu, trong bối cảnh tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC cắt giảm sản lượng dầu và Mỹ cấm nhập khẩu dầu của Nga sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tuy nhiên, động thái này vấp phải sự phản đối của một số hạ nghị sĩ, cho rằng việc rút cạn nguồn dự trữ dầu mỏ chiến lược là mối đe dọa đáng kể đối với an ninh năng lượng cũng như an ninh quốc gia của Mỹ.
Và điều này cần phải chấm dứt.